Hỏi tiền góp nhưng không trả đúng hẹn, bị chủ nợ nhiều lần nhục mạ, đối tượng đã giết chủ nợ để trả thù.
Công an tỉnh Kiên Giang vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Văn Nguyên.
Trú tại huyện Hòn Đất về các hành vi giết người và cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, Nguyên khai nhận khoảng 2 năm về trước có hỏi tiền góp của vợ chồng ông Công Hữu Sáng.
Chú cùng địa phương, nhưng không có tiền trả đúng hẹn nên nhiều lần bị vợ chồng ông Sáng dùng lời lẽ xúc phạm.
Từ đó Nguyên âm ức và có ý định giết chủ nợ để trả thù.
Gần đây, Nguyên biết ông Sáng sống một mình nên vào ngày 3 tháng 5 đã rủ ông Sáng uống rượu.
Lúc vào nhà thấy ông Sáng đang nằm ngủ trên giường, Nguyên đã lấy cây búa đập vào đầu làm ông Sáng tử vong.
Sau đó Nguyên lấy một chiếc nhẫn, một chiếc lắc và một sợi dây chuyền vàng nạn nhân đang đeo trên người rồi bỏ đi.
Đến 23 giờ đêm hôm sau, Nguyên quay trở lại dùng xăng đốt nhà và xác của ông Sáng để phi tang.
Do bất cẩn, Nguyên đã bị lửa cháy làm bỏng mặt và cánh tay phải.
Sau đó đối tượng lột quần áo vứt vào đám cháy rồi đi về nhà.
Đến sáng hôm sau, Nguyên đem số vàng vừa cướp được đi bán để trả nợ và tiêu xài cá nhân thì bị phát hiện.